Hải đoàn Biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng cho biết, đơn vị vừa tiến hành điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển dầu DO không rõ nguồn gốc đối với ông Trương Hoàng Điện, trú tại Kiên Giang, là thuyền trưởng của tàu KG 94484 TS.
Trước đó vào ngày 11 tháng 9 năm 2022, trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam, lực lượng biên phòng đã phát hiện tàu cá do ông Trương Hoàng Điện làm thuyền trưởng có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu cá chở khoảng 16.000 lít dầu đeo. Thuyền trưởng đã không xuất trình được giấy tờ hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.